Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã ký ban hành công điện liên quan đến chỉ đạo triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có lệnh dỡ bỏ phong tỏa tại thị trấn Đồng Văn trước 8 giờ ngày 23 tháng 4.
Song tiếp tục thực hiện nghiêm cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thị trấn Đồng Văn với hơn 1.600 hộ đã được dỡ lệnh phong tỏa sau chưa đầy 24 giờ.
Thôn Tả Kha, thị trấn Phố Bảng cũng thực hiện dỡ bỏ tương tự.
Các huyện, thành phố còn lại trong tỉnh thực hiện các nội dung phòng chống dịch theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Đồng Văn đã quyết định phong tỏa toàn bộ thị trấn Đồng Văn để phòng chống dịch COVID-19.
Từ 9 giờ sáng ngày 22 tháng 4 cho đến khi có thông báo mới.